Một pha bóng mà máy móc đã giúp trọng tài tránh khỏi một sai sót nhạy cảm. Đội tuyển Pháp nhờ đó có được bàn thắng mở tỷ số trên chấm 11 m.
Vừa khai thông thế bế tắc, đội tuyển Pháp lại để đối thủ Australia tái lập thế cân bằng cũng với một sai lầm trong vòng cấm.